Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Yên và huyện Tuy An đã đến thăm hỏi động viên các nạn nhân bị tai nạn.
Trong vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào tầm 21 h 45 đêm ngày 25 tháng 1.
Tại km 1302+150 trên đường quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận khu phố Trường Xuân, thị trấn Trí Thạnh, huyện Tuy An.
Và hỗ trợ các nạn nhân mỗi người 1 triệu đồng.
Doanh nghiệp có phương tiện bị tai nạn cũng đã điều động một xe khách dường nằm từ Quảng Ngãi vào Phú Yên.
Để đưa những hành khách về quê theo yêu cầu.
Vào khoảng 21 h 45 phút ngày 25 tháng 1 tại km 1302+150 trên quốc lộ 1 đoạn qua thị trấn Chí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Xe ô tô khách mang biển kiểm soát 51B 28001 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Quảng Ngãi.
Do ông Thái Tấn Khoa sinh năm 1971, trú tại thành phố Hồ Chí Minh điều khiển, chở 46 hành khách đến đoạn đường trên gặp tai nạn.
Lao xuống ruộng lúa ở độ sâu hơn 7 mét.
Hậu quả 33 hành khách bị thương được đưa đến trung tâm y tế huyện cấp cứu.
Trong đó có 15 trường hợp phải chuyển vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Ngay sau vụ tai nạn, đại diện lãnh đạo tỉnh Phú Yên đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Được biết đây là điểm đen tai nạn giao thông, nhất là đối với lái xe không thông thạo địa bàn.
Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Yên đã có nhiều văn bản kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền khảo sát, khắc phục.
Nhưng đến nay vẫn chưa được xem xét.